Sau khi Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với Phó Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Phan Thị Mỹ Thanh và đề nghị Đảng, Đoàn Quốc hội chỉ đạo thực hiện.
Các quy trình, thủ tục xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội của bà Phan Thị Mỹ Thanh.
Nhiều cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân ở Đồng Nai rất quan tâm và đồng tình cao với quyết định của Ban Bí thư.
Sau đây là ghi nhận các ý kiến của đảng viên và cán bộ hưu trí tại Đồng Nai.
nhiều cán bộ đảng viên và cán bộ hưu trí tại đồng nai

Thẳng từ khi nó còn đang rất nhỏ, dần dần nó mới lớn ra. Đó, nói đúng là như thế. Thế thôi, chỉ có cho nên là vẫn phải thực hiện đúng điều lệ Đảng là tự phê bình và phê bình thường xuyên, nghiêm túc.
Đó là vũ khí để làm cho Đảng chúng ta ngày càng mạnh hơn.